Thông tin cập nhật về cơn bão số 11. Hồi 7 giờ sáng nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,5 độ Vĩ Bắc,
Độ kinh đông, cách đảo Bạch Long Vĩ khoảng 190 km về phía đông. Sức gió mạnh nhất ở vùng.
Gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 11.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng 15 km và suy yếu.
Dần thành áp thấp nhiệt đới. Đến 19 giờ ngày 16 tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới cách đảo.
Bạch Long Vĩ khoảng 110 km về phía đông nam. Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới.
Mạnh cấp 6, tức là từ 40 đến 50 km trên giờ, giật cấp 8. Do ảnh hưởng của bão kết hợp với không khí.
Lạnh, vùng biển Quảng Trị đến Quảng Ngãi, bao gồm các đảo Hòn Ngư, Cù Lao Chàm, Lý Sơn.
Có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, biển động. Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 11 kết hợp với không.
Khí lạnh tăng cường, từ hôm nay ngày 16 tháng 10 đến hết ngày 17 tháng 10, ở các tỉnh Bắc Bộ và.
Bắc Trung Bộ có mưa, mưa vừa, riêng phía Đông Bắc Bộ có mưa to, có nơi mưa rất to.